Là một trong ba đường dây nóng mà ai ai cũng ghi nhớ.
Bất cứ lúc nào, bất cứ ở đâu, chỉ cần người dân gọi, lập tức đội ngũ cấp cứu 115 đều sẽ có mặt nhanh nhất để phục vụ người dân.
Khó khăn vất vả là thế nhưng chẳng mấy ai biết các trung tâm cấp cứu 115 đang phải hoạt động trong tình trạng khó khăn và thiếu thốn rất nhiều về cơ sở vật chất.
Đây là trạm cấp cứu 115 cơ sở Thanh Trì, được đặt nhờ trong khuôn viên của Bệnh viện Đa khoa huyện Thanh Trì.
Tường nhà nứt nẻ, ẩm thấp, trần nhà bong tróc.
Thế nhưng căn phòng chỉ vẻn vẹn 10 mét vuông này lại vừa là phòng họp, phòng trực và kiêm luôn cả phòng nghỉ cho hơn chục nhân viên y tế của trung tâm cấp cứu 115 ở đây.
Mưa bão rất là nhiều lúc là rất là nguy hiểm đấy, nhiều lúc mưa này dột trần nhà là mưa to là dột nước chảy.
Chảy hết cả vào giường, anh chị em ngủ là ướt hết.
Còn đây là trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội, tường nhà bong tróc khắp nơi, phòng chứa dụng cụ thì ẩm thấp như thế này.
Không chỉ hạ tầng xuống cấp, xe cấp cứu tại Trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội đều đã được cấp từ cách đây 10 năm.
Toàn trung tâm 115 có 21 xe cấp cứu phục vụ người dân toàn thành phố Hà Nội.
Trong đó thực tế sử dụng chỉ có.
Có 15 xe, còn 6 xe dự phòng. Tất cả các xe đều đã cũ.
Trang thiết bị phương tiện xe ô tô cấp cứu này cũng rất là cũ kỹ rồi.
Nhiều khi là đi những bệnh nhân chấn thương thì xe rất là xóc, thì người nhà, người bệnh nhân và người nhà thì rất là kêu.
Và nhiều khi là cái trang thiết bị cấp cứu cũng không được đầy đủ như ở trong bệnh viện nên là không đáp ứng được cái điều cái cấp cứu cho bệnh nhân. Nó cũng do được đầu tư và là xây dựng.
Với đặc thù công việc cấp cứu, khi bệnh nhân cần thì những cán bộ này phải lập tức có mặt.
Thế nhưng với điều kiện cơ sở vật chất như thế này thì thật khó để công tác cứu người được thực hiện nhanh nhất, an toàn nhất.